Anh Phú thuê nhà ở Trần Khát Chân, Hà Nội, đang phải trả mức giá điện sinh hoạt là
Đồng trên một số, cao gần gấp 2 lần mức điện sinh hoạt nhà nước quy định. Theo anh Phú.
Mặc dù giữa lúc tình hình dịch bệnh diễn biến căng thẳng, nhưng các chủ hộ vẫn thu tiền điện với.
Giá cao ngất ngưởng. Điều này làm đội chi phí sinh hoạt, tăng gánh nặng mưu sinh nhất là đối với gia.
Đình. Trước khi dịch Covid-19 diễn ra, vợ anh đi giúp việc theo giờ, bản thân anh chạy xe taxi thuê.
Tuy nhiên, những tháng gần đây, thành phố áp dụng lệnh giãn cách xã hội nên vợ chồng anh phải ở nhà.
Thu nhập dường như không có. Và gánh nặng tiền điện luôn là bài toán với các hộ đi thuê trọ như gia đình anh.
Giá tiền điện mình đây hiện tại thì như mình được biết ấy, thì mình chi trả khoảng.
Đồng một kW điện. Mình đi nhà trọ thì mình cũng chỉ biết là mình áp dụng theo cái mức.
Nhà trọ họ đề ra, chứ còn thì mình cũng không biết là chính xác là cái điện lực hoặc ngành điện họ.
Bán cho mình như nào thì mình cũng không thể nào mình hiểu sâu hơn được. Chúng tôi tìm đến Khương.
Thượng, Đống Đa, Hà Nội. Tại đây, chủ trọ giới thiệu rất nhiều loại phòng trọ tiện nghi, song giá điện.
Lại vô cùng cao, 4.000 đồng trên một số. Khi chúng tôi thắc mắc về giá tiền điện, chủ trọ cho biết đây.
Là mức giá chung của khu vực này. Mỗi phòng trọ được thiết kế đồng hồ công tơ riêng.
phòng này thì bao nhiêu tiền phòng ạ

Hơn 20 phòng cho thuê. Đáng chú ý, chủ trọ này.

Cao ngất ngưởng để hưởng lợi. Phòng này thì là 1,7 triệu, phòng nhỏ thì là 1,3 triệu. Điện nước thì như nào Nước thì là 120.000 một người một tháng. Thế còn điện thì là 4.500 số công tơ riêng. 4.500.

khoảng hơn hai mươi phòng cho thuê đang chú ý chủ trọ này ngoài thu nhập từ việc cho thuê trọ

có mức thu tiền điện nước cao ngất ngường để hưởng lợi

thì là bốn năm trăm linh một số công tơ riêng bốn năm trăm linh cơ ạ ừ ở đây thì cô sẽ nợ đồng ký một năm
cái luật thì là luật ba tháng một có nhiệm vật tiền điện bốn năm trăm linh một số cơ ạ ừ tại vì ở đây cô chỉ

phép được điện giá dân không ở đây không xin ở đây không xin được à không xin nhé
theo tìm hiểu lý do các chủ trọ thu tiền điện giá cao là bởi nhiều hộ không đăng ký kinh doanh
không thực hiện các nhiệm vụ thuê mặt khác các chủ trọ không công khai số lượng người thuê
cũng như cơ sở vật chất nên việc đăng ký để được mua điện giá rẻ là điều không thể
Từ 101 đến 200 kW cho toàn bộ sản lượng điện đo đếm được tại công tơ. Giá bán điện bậc 3 hiện được quy định là 2013.

ừ thế là trả tôi có hơn hai thì tiền này
vâng nhưng mà đối với các hộ kinh doanh thì mình xin được tiếp kết kinh doanh thì được
không được cũng được nhưng mà năm nay làm sao năm này làm